Sau 2 ngày xét xử vào chiều nay, Tòa án Quân sự Thủ đô đã đưa ra phán quyết đối với 7 bị cáo trong đại án Việt Á.
Hội đồng xét xử đã tuyên các mức án như sau.
Tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, tòa tuyên phạt Trịnh Thanh Hùng.
Cựu Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học và Công nghệ các ngành Kinh tế Kỹ thuật, Bộ Khoa học và Công nghệ 15 năm tù.
Hồ Anh Sơn, cựu thượng tá, phó giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự, Học viện Quân y, 12 năm tù.
Tội vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, có 4 bị cáo bị phạt từ 4 đến 7 năm tù.
Bị cáo Phan Quốc Việt, Tổng Giám đốc Công ty Việt Á bị tuyên phạt 25 năm tù về hai tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Chiều nay, ông Trần Văn Tý, nguyên Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Trị và ông Lê Thanh Tuyền.
Trưởng phòng quản lý bảo vệ rừng và bảo tồn thiên nhiên thuộc Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Trị.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị khởi tố về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cơ quan điều tra, năm 2020, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Trị đã không tổ chức các cuộc tập huấn diễn tập.
Theo các nội dung được chi theo ngân sách nhà nước phân bổ.
Nhưng ông Trần Văn Tý vẫn chỉ đạo và cùng thống nhất với ông Lê Thanh Tuyền lập các chứng tử khống.
Để rút hơn 900 triệu đồng từ nguồn.
Ngân sách. Hiện cơ quan công an đang mở rộng điều tra vụ án để xem xét trách nhiệm của các cá nhân khác có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thị Hoài Phi.
Trú tại thành phố Phan Rang, Tháp Tràm để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, vào tháng 5 năm hai nghìn.
Phi thế chấp một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của mình.
Để vay mượn 5 tỷ đồng của chị Đoàn Ngọc Thảo.
Sau đó Phi lừa bà Lê Thị Lan chuyển nhượng cho Phi 3 hectare đất để Phi làm thủ tục tách thửa.
Và hứa khi nào tách thửa xong sẽ sang tên lại cho bà Lan.
Bên cạnh đó, Phi tự nhận bản thân làm nghề đáo hạn ngân hàng.
Và có quen biết nhiều người làm trong ngân hàng nên có thể trích hoa hồng cho người thân.
Tin tưởng Phi, bà Huỳnh Thị Lan đã cho Phi vay hơn 2 tỷ đồng.
Cùng với phương thức trên, đối tượng Phi cũng đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 63 triệu đồng của một người khác.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Lê Minh Quân 12 năm tù.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2018 đến năm 2020, Quân đã đưa ra thông tin gian dối.
Như có thể lo lót cho xây dựng nhà trái phép trên phần diện tích đất trồng cây.
Chuyển mục đích sử dụng đất, tách thửa và làm giấy tờ cấp lại giấy chứng nhận sử dụng đất.
Để lừa một số bị hại nhằm chiếm đoạt tiền.
Tin tưởng Quân, ba người đã đưa cho Quân tổng số tiền.
Hơn 2,4 tỷ đồng, tuy nhiên Quân đã chiếm đoạt và tiêu xài cá nhân.
Liên quan đến vụ bắt cóc giám đốc người nước ngoài để đòi 4,5 tỷ đồng tiền chuộc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa bắt giữ Trần Phan Vũ Thanh.
Quê tỉnh Kiên Giang, là đối tượng trong nhóm tham gia vụ bắt cóc này.
Thanh bị bắt tại huyện Kiên Lương của tỉnh Kiên Giang.
Theo điều tra, Thanh là đối tượng đã cùng với Yao Xin, quốc tịch Trung Quốc.
Theo dõi và bắt cóc giám đốc một công ty đồ.
Gỗ nội thất có trụ sở đặt tại huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Cụ thể vào khoảng giờ ngày 21 tháng 12, Yasin cùng Thanh bám theo xe ô tô của giám đốc này.
Rồi chặn xe dùng dùi cui khống chế bắt cóc.
Sau đó các đối tượng đưa người đàn ông về một nhà xưởng thuộc phường Hòa Phú.
Thành phố Thủ Dầu Một để giam giữ và gọi điện tống tiền người thân của nạn nhân 4,5 tỷ đồng.
Phạm Thị Ngân ở huyện Lập Thạch vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lập Thạch.
Tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Kết quả điều tra ban đầu xác định trong thời gian từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 12 năm 2023.
Ngân đã cho 12 người vay tiền với lãi suất 3 đồng một triệu một ngày, tương đương 108% một năm.
Số tiền lãi Ngân đã thu của người vay tiền là trên 129 triệu đồng, thu lợi bất chính gần 114 triệu đồng.
Ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự.
Năm tù là bản án mà Phạm Văn Quý.
Trú tại thành phố Biên Hòa vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Từ năm 2020 đến tháng 3 năm 2023, Quý nhận chỉ đạo của tổ chức phản động thực hiện các hoạt động chống phá.
Bình luận, chia sẻ, viết bài và đăng tải trên tài khoản Facebook cá nhân quy phạm.
Ba bài viết có nội dung kích động chống phá nhà nước của đối tượng phản động Đào Minh Quân.
Quý còn tự viết tay 27 trang tài liệu có nội dung xuyên tạc sự thật, nói xấu chế độ, bôi nhọ lãnh tụ.
Tuyên truyền kêu gọi lật đổ chính quyền nhân dân, chống phá Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Để ủng hộ tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời và Đào Minh Quân.
Tại phiên tòa, Quý tỏ ra ăn năn hối cải về hành vi sai trái của mình và cho biết bị cáo đã lớn tuổi.
Sức khỏe yếu, mong hội đồng xét xử giảm mức hình phạt cho bị cáo để được sớm về nhà đoàn tụ với gia đình.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã quyết định tuyên phạt Phạm Văn Quý 6 năm tù giam.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên vừa triệt phá chuyên án sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc với số tiền lên tới hơn 6 tỷ đồng, bắt giữ và khởi tố 13 đối tượng có liên quan.
Trong vụ án này xác định có hơn 1.000 bị hại ở các địa phương trên toàn quốc.
Đường dây này hoạt động từ đầu năm 2023 với phương thức thủ đoạn rất tinh vi, khép kín.
Cầm đầu đường dây là nam giới sinh năm 1989, trú tại thành phố Hà Nội.
Với phương thức lừa đảo trung gian mua bán, các đối tượng lên mạng xã hội tham gia các hội nhóm mua bán hàng hóa.
Và liên hệ với người bán và người mua.
Sau khi nhận được tiền, các đối tượng xóa tài khoản mạng xã hội, cắt liên lạc với người mua nhằm mục đích chiếm đoạt tiền.
Đối với hình thức lừa đảo hỗ trợ vay vốn, các đối tượng lập tài khoản Facebook tạo fanpage có tên hỗ trợ vay vốn toàn quốc.
Đăng bài cho vay trên fanpage, chạy quảng cáo.
Khi khách hàng đồng ý vay tiền thì tùy từng gói vay, các đối tượng yêu cầu khách hàng đặt cọc số tiền từ 800.000 đến 2 triệu đồng rồi chiếm đoạt.
Cả hai hình thức lừa đảo trên, các đối tượng yêu cầu bị hại chuyển tiền vào các tài khoản tổ chức đánh bạc trên website đánh bạc trực tuyến.
Với số tiền giao dịch hơn 6 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ 58 chiếc điện thoại di động và 182 sim điện thoại các loại.
Bốn máy tính xách tay, 246 tài khoản ngân hàng, thu giữ và phong tỏa hơn 5 tỷ đồng tiền mặt và tiền trong tài khoản ngân hàng.
Hơn 10.000 trang tài liệu liên quan đến hoạt động lừa đảo và tổ chức đánh bạc cùng nhiều thiết bị có liên quan.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên thông báo ai là bị hại của nhóm đối tượng trên.
thì liên hệ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh hưng yên gặp điều tra viên lê văn trường số điện thoại chín trăm bảy mươi một hai mươi hai tám mươi sáu tám mươi ba
Tiếp tục một thông tin đáng.
Truy khác, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước vừa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với 5 bị cáo gồm Nguyễn Bá Ngọc Hà.
Lý Thị Huỳnh Trâm, Nguyễn Thị Thanh Trúc và Trần Thị Lan Anh và Trương Huỳnh Huy trong vụ án mua bán người xảy ra tại thị xã Chơn Thành vào năm hai nghìn.
Theo bản án sơ thẩm, Hà, Trâm và Trúc cùng sống tại phòng trọ ở thị xã Trân Thành, tỉnh Bình Phước.
Vào ngày 8 tháng 12 năm 2022, do biết nạn nhân chú tỉnh Đồng Tháp đang tìm việc làm.
Nên Trâm đã dẫn dụ để làm tiếp viên quán karaoke.
Sau khi gặp nạn nhân, Trâm giao cho Hà đưa về phòng trọ và cùng với Trúc canh giữ.
Trâm liên hệ Lan Anh lấy 5 triệu đồng rồi giao nạn nhân cho đối tượng này.
Sau đó Lan Anh thuê xe chở nạn nhân về tỉnh Bình Dương để giao cho một người tên Hưng là chủ quán massage với giá tạ 18 triệu đồng.
Nhưng chưa kịp lấy tiền thì nạn nhân bỏ trốn.
Ngày 20 tháng 9 năm 2023, Tòa án Nhân dân thị xã Chơn Thành đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Trên cơ sở đơn kháng cáo của đại diện bị hại và bị cáo Trần Thị Lan Anh.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử đã chấp nhận một phần kháng cáo, giảm nhẹ hình phạt cho Trần Thị Lan Anh.
Riêng các bị cáo còn lại giữ nguyên hình phạt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành của tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Đăng Khoa, 19 tuổi.
Trú tại xã Hiệp Hòa, huyện Cầu Ngang để điều tra.
Làm rõ về hành vi đua xe trái phép.
Quá trình xác minh, cơ quan công an xác định có 18 thanh thiếu niên tham gia đua xe cổ vũ đua xe trái phép.
Và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền hơn 123 triệu đồng.
Riêng Huỳnh Đăng Khoa do có tiền án tiền sự về hành vi đua xe trái phép.
Nhưng Khoa không chấp hành quyết định xử phạt, tiếp tục tái phạm.
Nên phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã chuyển vụ việc đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Để xử lý theo thẩm quyền.
Kính thưa quý vị, ngày 27 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Lê Công Hậu, 26 tuổi, cư trú khóm 4 thị trấn Mỹ Long, huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh về tội giết người.
Theo cáo trạng trước đó do có mâu thuẫn trong lúc nhậu với ông Cao Văn Luân, 69 tuổi.
Ngụ khóm 2 thị trấn Mỹ Long, huyện Cầu Ngang, thì đến khoảng 21 h 50 phút ngày 7 tháng 1.
Hậu đi bộ đến nhà ông Luân, đột nhập vào cửa sau tìm ông Luân đánh.
Khi thấy ông Luân đang nằm ngủ trên ghế bố ở nhà trước, Hậu lấy đoạn cây gỗ dùng để gài cửa.
Đánh vào vùng trán mặt của ông Luông, làm cây bị gãy thành bốn khúc.
Sau đó Hậu lượm một khúc gỗ đánh liên tiếp bốn cái vào vùng mặt đầu ông Luông.
Đến khi ông Luân nằm bất động, Hậu bỏ hung khí tại chỗ và đi về.
Đến ngày 8 tháng 1 được người dân phát hiện báo chính quyền địa phương, ông Luân được đưa đi cấp cứu điều trị.
Hậu quả là ông Luân bị thương vùng mặt và trán, gãy 11 cái răng, tổng tỷ lệ thương tật 88.
Trong quá trình điều tra truy tố xét xử, Lê Công Hậu có thái độ thành khẩn khai báo.
Ăn năn hối cải đã tác động gia đình khắc phục hậu quả cho bị hại.
Căn cứ vào tính chất mức độ vụ án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Tuyên phạt bị cáo Lê Công Hậu 14 năm tù giam.
Ngày 28 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá chuyên án bắt nhóm.
Cho vay lãi nặng, cưỡng đoạt tài sản do Chu Mạnh Cường, 28 tuổi, ngụ thành phố Hà Nội cầm đầu.
Kết quả điều tra xác định Cường tập hợp nhóm hơn 10 người, trả lương cao và phân chia khu vực.
Cho họ hoạt động tại tỉnh Bình Dương và tp hcm.
Nhóm này cho vay với lãi suất từ 500 đến 550% trên một năm, thu lời bất chính hàng tỷ đồng.
Quá trình hoạt động, Cường chỉ đạo phân công nhiệm vụ cho đồng bọn như tìm nguồn khách.
Đi đòi nợ, nhắn tin đe dọa ép người vay trả nợ.
Ngoài ra, nhóm này thuê kế toán để tính toán lợi nhuận thu được.
Trường hợp con nợ không trả tiền, Cường cho đàn em tạc sơn, chất bẩn để uy hiếp.
Cảnh sát cho biết nhóm này đã tạt chất bẩn rất nhiều nạn nhân tại thành phố Tân Uyên. Sổ sách giấy tờ của mày đúng không?
Thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương và địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Chưa? Đây, Phở thích giới thiệu này.
Theo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm, trong thời gian thực hiện cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm, đơn vị tập trung đánh vào loại tội phạm xâm phạm tài sản như trộm cắp.
Cướp giật và tội phạm cho vay lãi nặng.
Chỉ trong thời gian ngắn, đơn vị đã xóa sổ gần 10 băng tín dụng đen và tiếp tục truy quét đối với loại tội phạm này.
Cũng trong ngày 28 tháng 12, bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ truy nã thuộc cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện bắt giữ đối tượng Kim Ji Hoon, sinh năm 1988, quốc tịch Hàn Quốc.
Về tội tổ chức đánh bạc theo lệnh truy nã quốc tế của Interpol ngày 20 tháng 12.
Kim Ji Hoon nằm trong đường dây tổ chức đánh bạc trực tuyến với vai trò quản trị trang web.
Theo hồ sơ, từ ngày 12 tháng 12 năm 2020 đến ngày 25 tháng 5 năm hai nghìn.
Các đối tượng đã tổ chức cho người chơi đánh bạc và nhận tiền đặt cọc của người chơi trên trang web.
Mà không được chính phủ Hàn Quốc cấp phép theo quy định.
Sau khi bị cảnh sát phát hiện, đối tượng đã bỏ trốn sang Việt Nam.
Hiện cơ quan chức năng đang hoàn thiện các thủ tục để bàn giao đối tượng trên cho cảnh sát Hàn Quốc.
Trong giờ tan tầm những ngày vừa qua, người dân ở nhiều khu vực trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Phải bị bỏng lội nước về nhà do triều cường dâng.
Theo dự báo từ Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, đỉnh triều đợt này xuất hiện vào ngày 27 đến ngày 29 tháng 12.
Thời gian xuất hiện đỉnh triều trong ngày là từ 4 giờ đến 6 giờ và 17 giờ đến 19 giờ.
Mức độ rủi ro thiên tai do triều cường khu vực hạ lưu sông Sài Gòn, Đồng Nai ở cấp độ 2.
Đợt triều cường này sẽ còn kéo dài.
Trong vài ngày tới, một vài tuyến đường có khả năng bị ngập như đường Trần Xuân Soạn, Đào Sư Tích.
Huỳnh Tấn Phát, Nguyễn Bình, Lê Văn Lương, quốc lộ 50, Phạm Hữu Lầu.
Điểm ngập tập trung nhiều tại quận 7 và huyện Nhà Bè.